Thông tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, trong 4 ngày nghỉ lễ.
Toàn quốc đã xảy ra 104 vụ tai nạn giao thông, làm chết 55 người, bị thương 84 người.
So với 4 ngày nghỉ lễ năm 2021, giảm 7 vụ, giảm 3 người chết và tăng 20 người bị thương.
Cụ thể, đường bộ xảy ra 104 vụ, làm chết 55 người, bị thương 84 người.
So với 4 ngày nghỉ lễ năm 2021, giảm 5 vụ, giảm 1 người chết, tăng 20 người bị thương.
Đường sắt, đường thủy không xảy ra tai nạn.
Cũng trong 4 ngày nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra phát hiện.
Xử lý 24.061 trường hợp vi phạm, trong đó có 3.371 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trường hợp lái xe dương tính với ma túy, phạt tiền 26 tỷ 350 triệu đồng.
Tạm giữ 407 xe ô tô, 6.257 xe mô tô, 73 phương tiện khác, tước 2.684 giấy phép lái xe.
Thưa quý vị, mưa to kèm theo gió lớn kéo dài từ ngày 30 tháng 4 đến nay đã gây thiệt hại.
Gần 3.000 hecta lúa đông xuân của nông dân trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Nếu như thời tiết còn mưa trong vài ngày tới thì diện tích lúa gãy đổ trên sẽ không thể khắc phục.
Và có nguy cơ mất trắng.
Cụ thể trên toàn địa bàn tỉnh Quảng Bình, diện tích lúa bị gãy đổ ước chừng khoảng 3.000 hecta.
Địa bàn bị thiệt hại nặng nề nhất là.
Huyện Quảng Ninh với 1.700 hecta lúa đang gãy đổ chìm trong nước.
Nếu trong vài ngày tới còn mưa, số lúa trên sẽ không còn khả năng ứng cứu và có nguy cơ mất trắng hoàn toàn.
Năm nay là một năm khó khăn của bà con nông dân các tỉnh Bắc miền Trung.
Trước đó thì mưa trái mùa trong 2 ngày cuối tháng 3, đầu tháng 4 cũng đã khiến cho hàng nghìn hecta lúa.
Của bà con bị mất trắng hoàn toàn.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định tạm giữ hình sự trong thời gian 3 ngày đối với Huỳnh Văn Điều, trú tại xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người. Theo hồ sơ vụ việc, vào trưa ngày 2 tháng 5, ông Huỳnh Văn Điều sau khi nhậu ở nhà hàng xóm về nhà mở.
Nhạc. Đến khoảng 17 giờ, Huỳnh Văn Thanh cùng Nguyễn Hoàng Phương là hàng.
Tình huống thứ hai, xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 có khả năng làm giảm hiệu quả vaccine hoặc miễn dịch.
Khiến ca nhiễm có triệu chứng nghiêm trọng hoặc tử vong tăng lên, đặc biệt ở các nhóm dễ bị tổn thương.
Ở tình huống nguy hiểm hơn này, phương án ứng phó mà Bộ Y tế đề ra là sẽ thực hiện linh hoạt nguyên tắc ngăn chặn.
Phát hiện, cách ly, khoanh vùng dập dịch theo quy mô và phạm vi hẹp nhất có thể, phù hợp với diễn biến dịch bệnh.
Áp dụng linh hoạt công thức chống dịch kết hợp 5K với vaccine, thuốc, đảm bảo hiệu quả điều trị.
Ứng dụng công nghệ phòng dịch, nâng cao ý thức người dân và các biện pháp khác.
Theo Công an thành phố Hà Nội, trong 4 ngày nghỉ lễ, địa bàn thủ đô không xảy ra trọng án, số vụ phạm pháp hình sự giảm mạnh. Địa bàn thành phố xảy ra 23 vụ phạm tội về trật tự xã hội, giảm 13 vụ so với 4 ngày cùng kỳ năm ngoái, không xảy ra trọng án.
địa bàn thành phố xảy ra hai mươi ba vụ phạm pháp hình sự số vụ phạm pháp hình sự giảm mạnh
Lượng công an thành phố Hà Nội tiếp tục thực hiện cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31. Công an thủ đô đã triển khai các tổ công tác 141 cắm chốt công khai, kết hợp hóa trang, tuần.

Ngày 14 tháng 4 năm 2022, ba đối tượng bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam và đã bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Yên Bái, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tây Ninh và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an bắt giữ.
Ngày 14 tháng 4 năm 2022, tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, xảy ra vụ nhóm thanh niên dùng súng thanh toán nhau dẫn đến án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nhóm đối tượng sau khi gây án được xác định đã bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam theo đường bộ.
Tiếp nhận thông tin yêu cầu phối hợp, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã yêu cầu các cục nghiệp vụ khẩn trương phối hợp với công an các địa phương vào cuộc điều tra, truy xét nóng các đối tượng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin thì tổ công tác của phòng trọng án đã khẩn trương xây dựng kế hoạch phối hợp với các công an các tỉnh là Đồng Nai, Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Xác minh truy bắt các đối tượng do đối tượng chính Hoàng Trọng Mẫn là đối tượng luôn thủ sẵn hai khẩu súng trong người.
Nên kế hoạch truy bắt được vạch ra tỉ mỉ hơn nhằm đảm bảo an toàn cho quần chúng nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ tham gia truy bắt và chính bản thân các đối tượng.
Tổ công tác là không quản là ngày đêm và kể cả những ngày lễ để mà tiến hành khẩn trương xác minh.
Truy bắt, dựng lại hành trình tẩu thoát của các đối tượng.
Đến ngày 2 tháng 5 thì chúng tôi đã xác định được là cả ba đối tượng đang lẩn trốn ở trong một căn phòng.
Ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thì chúng tôi đã tổ chức mật phục và chọn thời điểm là khi đối tượng chính ra ngoài.
Để áp sát, khống chế và tiến hành bắt giữ cả ba đối tượng một cách an toàn.
Khám xét trên người và tại nơi lẩn trốn của các đối tượng.
Tổ công tác thu giữ được một khẩu súng quân dụng hiệu K59, một khẩu súng tự chế.
viên đạn và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, Hoàng Ngọc Mẫn, Nguyễn Văn Trọng cùng quê Thái Nguyên và Đặng Văn Đồng quê Nghệ An.
Bước đầu đã thừa nhận hành vi phạm tội.
tại cơ quan công an hoàng ngọc mẫn nguyễn văn trọng cùng quê thái nguyên và đặng văn đồng quê nghệ an